Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, toàn thành phố có hơn 491 ha đất công viên.
Tuy nhiên, đáng chú ý là phần lớn diện tích công viên nơi công cộng lại nằm ở những quận trung tâm.
Còn nhiều quận huyện khu vực ngoại thành chưa hề có công viên công cộng.
Dù quỹ đất quy hoạch công viên cây xanh rất lớn.
Thống kê của Sở Xây dựng cho thấy, tại khu vực ngoại thành như quận 9, Thủ Đức, Bình Tân.
Huyện Nhà Bè, Hóc Môn, v v. Diện tích đất công viên chỉ đạt 0,3 m2 trên một người.
Thấp hơn nhiều so với tỷ lệ 12 m2 trên một người theo quy hoạch tại quyết định 24 của Thủ tướng Chính phủ.
Khu vực ngoại thành lại là nơi có tốc độ đô thị hóa diễn ra rất nhanh.
Thực tế, nhiều dự án quy hoạch xây dựng khu dân cư đã quên dành quỹ đất làm công viên cây xanh.
Hoặc chuyển đổi đất công viên sang loại đất khác.
Do đó, để tăng diện tích công viên khu vực ngoại thành, tp hcm sẽ tăng cường tổ chức kiểm tra.
Đối với việc đầu tư hạ tầng kỹ thuật, công viên cây xanh của các dự án khu dân cư.
Yêu cầu chủ đầu tư đầu tư hoàn chỉnh toàn bộ các công viên cây xanh.
Đúng theo quy mô đồ án quy hoạch xây dựng, chi tiết 1/500.